Thưa quý vị, mặc dù đã có những cảnh báo về việc sử dụng điện bẫy chuột dẫn đến hậu quả chết người.
Tuy nhiên, thời gian vừa qua ở một số địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương, tình trạng này vẫn xảy ra.
Đặc biệt là trong giai đoạn lúa của người nông dân đang ở thời kỳ làm đồng.
Một vụ việc vừa xảy ra tại xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành.
Tiếp tục là lời cảnh báo về hậu quả khôn lường của việc sử dụng điện để bẫy diệt chuột.
Đây là hiện trường vụ chết người do bẫy chuột bằng điện xảy ra tại địa bàn xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành.
Xảy ra vào ngày 21 tháng 4, nạn nhân là bà Nguyễn Thị Phờ ở thôn Bằng Lai.
Bị chết ngay tại thửa ruộng của nhà khi đi phun thuốc trừ sâu cho lúa.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an xác định nguyên nhân dẫn đến cái chết của bà Phờ là do điện trăng bẫy chuột.
Đối tượng liên quan đến cái chết thương tâm của bà Phờ là Nguyễn Văn Nam.
Sinh năm 1962, ở cùng thôn với nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 19 giờ cùng ngày, Nguyễn Văn Nam đã sử dụng bình ắc quy 12V.
Kích dòng lên 220V đấu nối để giăng bẫy chuột xung quanh ruộng lúa của 5 gia đình, trong đó có ruộng nhà bà Phờ. Tôi có chở hai bình ắc quy đi đánh chuột tới đồng ruộng. Trước khi tôi đánh thì nhìn không.
Trên đồng không còn ai nữa. Sau khi tìm thấy bà Phờ ngã nằm ở ruộng nhà bà Phờ.
Tôi hô hào anh em là bà Phở con và ra đưa lên trạm xá. Sau tôi hoảng quá thì tôi đưa bình tôi lắng xuống ruộng. Theo lời khai của Nguyễn Văn Nam, trước đó vào tháng 10 năm 2020.
Thấy việc sử dụng điện trang bẫy diệt chuột để bảo vệ hoa màu có tác dụng.
Nên nhiều người dân trong thôn có ruộng gần nhà đã nhờ thuê ông làm đường dây thép loại dây trần.
Quây quanh các thửa ruộng để giăng bẫy diệt chuột.
Tuy nhiên hậu quả đau lòng đã xảy ra.
Theo thống kê, chưa đầy trong vòng 2 tháng đầu năm 2021, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra hai vụ chết người do.
theo thống kê chưa đầy trong vòng hai tháng đầu năm hai nghìn hai mươi một

Mặc dù đã có những khuyến cáo của các lực lượng chức năng, nhưng do nhận thức hạn chế.
Vì cho rằng việc sử dụng điện bẫy chuột bảo vệ hoa màu đơn giản, hiệu quả, ít chi phí nhân công.
Nên vẫn còn không ít người tiếp tục sử dụng điện để bẫy chuột mà không biết đến hậu quả khôn lường.
Có thể dẫn đến chết người và các tai nạn nguy hiểm khác liên quan.